Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, đến nay, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh gần như ngừng hoạt động hoàn toàn.
Thành phố có khoảng 90% doanh nghiệp lữ hành nhỏ và vừa đã ngừng hoạt động.
Một số doanh nghiệp tư nhân lớn, doanh nghiệp nhà nước chỉ hoạt động cầm chừng hoặc chỉ bố trí nhân sự trực tại văn phòng.
Trong 3 tháng đầu năm, thành phố Hồ Chí Minh chỉ đón hơn 1,3 triệu lượt khách du lịch.
Doanh thu trong tháng 3 chỉ đạt 2.200 tỷ đồng, giảm 71% so với cùng kỳ và đóng góp chưa đến 10% vào tổng doanh thu du lịch quý đầu năm.
Hiện nay có khoảng 90% doanh nghiệp lữ hành vừa và nhỏ đã ngừng hoạt động.
Để tháo gỡ khó khăn của các doanh nghiệp, Sở Du lịch sẽ đề xuất với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Các biện pháp hỗ trợ duy trì hoạt động kinh doanh cho doanh nghiệp như giảm và giãn thuế, cho phép chậm nộp các loại thuế.
Đề nghị Ngân hàng Nhà nước thực hiện các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp du lịch.
Sở cũng nghiên cứu các kịch bản để khôi phục du lịch sau khi dịch được kiểm soát.
Trong đó chú trọng chiến lược quảng bá và xúc tiến du lịch sâu rộng.